Thời tiết nắng nóng kéo dài, nhu cầu sử dụng các thiết bị làm mát của người dân tăng cao, kéo theo giá tiền điện cũng tăng theo.
Vì thế, các loại thiết bị làm mát thông minh có khả năng tự điều chỉnh nhiệt độ những ưu tiên mà người tiêu dùng quan tâm và lựa chọn hàng đầu khi mà mua sử dụng.
Thời điểm này, anh Nguyễn Đức Độ, một người chuyên lắp đặt sửa chữa điều hòa, luôn bận rộn bởi nhu cầu của người sử dụng thiết bị làm mát tăng mạnh.